nhân dịp sang việt nam sự hội nghị thượng đỉnh mỹ triều tiên lần thứ hai
Trump nhân dịp sang Việt Nam dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai. Tại hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chào mừng Tổng thống Donald Trump.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ thăm Việt Nam.
Hoan nghênh Hoa Kỳ và Triều Tiên đã chọn Việt Nam làm địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Trên nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau.
Cũng như khẳng định chủ trương nhất quán trong chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Là coi trọng phát triển quan hệ đối tác toàn diện với Hoa Kỳ.
Tổng thống Donald Trump vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Bày tỏ ấn tượng về lòng hiếu khách của người dân và sự phát triển rất ấn tượng của Việt Nam.
Tổng thống Donald Trump cảm ơn Việt Nam đã hỗ trợ rất chú đáo cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Mặc dù thời gian gấp rút, cho rằng việc tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh lần này tại Việt Nam có ý nghĩa quan trọng.
Vì Việt Nam là một minh chứng tốt về những thành tựu có thể đạt được nếu có tư duy đúng.
Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh Hoa Kỳ sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam.
Thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện phát triển thực chất và hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận các vấn đề khu vực và quốc tế.
Cùng quan tâm, trong đó có tình hình Biển Đông.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ tiến trình đối thoại.
Để hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa và xây dựng nền hòa bình lâu dài tại bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Donald Trump cảm ơn và đánh giá cao sự chủ động và thiện trí của Việt Nam.
Trong việc cung cấp địa điểm cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục đóng vai trò tích cực tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Nhằm duy trì trật tự dựa trên luật lệ, thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực quan trọng này.
Nhân dịp này, Tổng thống Donald Trump trân trọng gửi lời mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thăm chính thức Hoa Kỳ trong năm nay để cùng tiếp tục trao đổi về những biện pháp.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Sau hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Donald Trump.
Đã chứng kiến lễ ký một số thỏa thuận hợp tác kinh tế quan trọng, tổng giá trị hơn 21 tỷ đô la Mỹ.
Ngay sau đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump tại Văn phòng Chính phủ.
Tại cuộc tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chào mừng Tổng thống Donald Trump.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ thăm Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa đặc biệt quan trọng của cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Trong việc thúc đẩy giải quyết vấn đề phi hạt nhân hóa và thiết lập nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Hoan nghênh Hoa Kỳ và Triều Tiên đã chọn Việt Nam làm địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh quan trọng này.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, trong quá trình triển khai đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, chủ động, tích cực hội nhập quốc tế trên nguyên tắc tôn trọng độc lập.
Chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau, Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ đối tác toàn diện với Hoa Kỳ.
Tổng thống Donald Trump bày tỏ vui mừng được gặp lại Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và thăm đất nước Việt Nam năng động và tươi đẹp.
Cho biết vẫn giữ những ấn tượng tốt đẹp về những tình cảm chân thành và sự chào đón nồng nhiệt mà người dân Việt Nam đã dành cho Tổng thống trong chuyến thăm Việt Nam chỉ cách đây hơn một năm.
Bày tỏ cảm ơn Việt Nam đã hỗ trợ rất chú đáo cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên mặc dù thời gian gấp rút.
Hai bên cùng điểm lại và tỏ hài lòng về những tiến triển ngày càng thực chất trong quan hệ hai nước thời gian qua trên nhiều lĩnh vực.
Hai bên cũng trao đổi về một số vấn đề khu vực cùng quan tâm.
Ủng hộ việc giải quyết các tranh chấp tại Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS, tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Thực hiện hiệu quả và đầy đủ tuyên bố ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC và sớm ký kết Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua đã đạt được những bước phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Kể từ khi hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện vào tháng 7 năm 2013.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã đạt được nhiều tiến triển mới trên cả bình diện song phương và đa phương.
Trên cơ sở tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ, chế độ chính trị và con đường phát triển của nhau.
Vì lợi ích của hai nước, góp phần duy trì hòa bình, ổn định và hợp tác phát triển của khu vực.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2, sự kiện được cả thế giới quan tâm và chú ý trong những ngày gần đây.
Bắt đầu diễn ra từ ngày hôm nay 27 tháng 2.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump đều đã có mặt tại Hà Nội.
Và hai nhà lãnh đạo sẽ có cuộc hội đàm riêng trước khi chính thức bước vào cuộc họp thượng đỉnh trong ngày mai 28 tháng 2.
Thể thức cuộc gặp thượng đỉnh tại Hà Nội sẽ giống với cuộc gặp thượng đỉnh lần 1 tại Singapore hồi tháng 6 năm 2000.
Theo thư ký báo chí Nhà Trắng, ngày 27 tháng 2, Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ có cuộc gặp ngắn một.
Với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Hai nhà lãnh đạo sẽ ăn tối cùng nhau.
Ngày 28 tháng 2, lãnh đạo hai nước sẽ bước vào cuộc họp chính của hội nghị thượng đỉnh lần này.
Dự kiến, hội nghị sẽ tập trung về các bước phi hạt nhân hóa cụ thể của Bình Nhưỡng.
Và các biện pháp tương ứng mà Triều Tiên yêu cầu Mỹ thực hiện như nới lỏng các lệnh trừng phạt và cải thiện quan hệ.
Những nhân vật quan trọng trong đoàn đàm phán giữa hai bên đều đã có mặt ở Hà Nội từ trước.
Phía Triều Tiên là đặc phái viên Kim Hyok Chol, còn phía Mỹ là Ngoại trưởng Mike Pompeo.
Mọi thứ đã sẵn sàng cho cuộc đàm phán giữa hai bên.
Trong bối cảnh hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2 diễn ra tại Hà Nội.
Truyền thông quốc tế đã đồng loạt phản ánh đậm nét sự kiện đặc biệt này.
Cũng như đánh giá cao công tác tổ chức đảm bảo an ninh của Việt Nam trước và trong thời gian diễn ra hội nghị.
Đài Ariang của Hàn Quốc phát sóng phóng sự với tiêu đề.
Việt Nam háo hức chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ.

Hà Nội đang tân trang lại diện mạo thủ đô để chuẩn bị cho một sự kiện lớn.
Các công tác dọn dẹp đường phố, trồng cây, sơn sửa lại các công trình quan trọng.
Như Đại sứ quán Triều Tiên đang được khẩn trương tiến hành.
Aria ghi nhận Hà Nội đã sẵn sàng cho sự kiện được cả thế giới trông chờ.
Hãng tin Reuters của Anh thực hiện phóng sự với tiêu đề.
Hà Nội thắt chặt an ninh trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Phóng sự nêu rõ lực lượng an ninh dày đặc đã được bố trí bên ngoài khách sạn Metropole.
Nơi được cho là sẽ diễn ra cuộc gặp của hai nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên.
Các camera an ninh cũng đã được lắp đặt tăng cường bên ngoài tòa nhà, hướng ra ngoài phố.
Truyền thông Singapore có nhiều bài viết đánh giá cao công tác chuẩn bị của Việt Nam.
Nước chủ nhà tổ chức sự kiện, cũng như không khí tại Hà Nội.
Nơi sẽ diễn ra cuộc gặp lịch sử giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên.
Bên cạnh việc an ninh được thắt chặt, đặc biệt là ở những khách sạn mà hai đoàn Mỹ và Triều Tiên.
Sẽ lưu lại trong thời gian hội nghị. Truyền thông Singapore phản ánh việc Hà Nội cũng đón chào bạn bè quốc tế.
Bằng những khẩu hiệu, áp phích và cờ hoa được trang hoàng rực rỡ.
Cùng những hoạt động tuyên truyền văn hóa hiệu quả, ấn tượng.
Trong khi đó, truyền thông Triều Tiên đưa tin đậm nét về Chủ tịch Kim Jong Un.
Được đón tiếp nồng nhiệt tại Việt Nam, đồng thời có nhiều bài viết đánh giá cao tiềm năng.
Và thành tựu phát triển kinh tế của Việt Nam.
Hôm nay là ngày đầu diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2 tại thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối phục vụ hội nghị, lực lượng công an đã triển khai.
Các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn ở mức cao nhất.
Trong ngày đầu diễn ra hội nghị thượng đỉnh, ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Đã bố trí sẵn quân số, túc trực điều tiết, phân luồng giao thông.
Đồng thời, tổ chức hướng dẫn tuyến đường đi cho các phương tiện để không gây cản trở giao thông.
trong ngày đầu diễn ra hội nghị thượng đỉnh ngay từ sáng sớm lực lượng cảnh sát giao thông

Bên cạnh đó thì khi trong quá trình di chuyển, nếu gặp những người chỉ huy giao thông trên các ngã ba, ngã tư mà có sự phân luồng.
Thì những người tham gia giao thông cần phải tuân thủ một cách tuyệt đối, chấp hành theo sự hiệu lệnh điều khiển chỉ huy của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm đảm bảo trật tự giao thông được thông suốt, các loại xe kinh doanh vận tải hành khách, hàng hóa sẽ bị cấm lưu thông.
Để đảm bảo an toàn cho đoàn xe của các đại biểu đi qua.
Xe khách hợp đồng, xe tải sẽ hạn chế tối đa, gần như là sẽ cấm không được phép đi vào những cái tuyến đường bảo vệ.
Bố trí để khi các cái đoàn xe quan khách lưu thông ở trên các tuyến đường chính thì sẽ được phân luồng và tạo điều kiện để đoàn xe quan khách đi qua an toàn tuyệt đối.
Chúng tôi đã triển khai công tác bảo vệ.
Từ 17 h ngày 26 tháng 2 năm 2019, tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm chúng tôi đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ tham gia.
Thiết lập các chốt và tuần tra xung quanh khu vực diễn ra hội nghị với tinh thần trách nhiệm cao để đảm bảo an toàn tuyệt đối khu vực bảo vệ.
Bên cạnh an ninh được thắt chặt, trật tự đô thị cũng được đảm bảo, không để xảy ra tình trạng lấn chiếm vỉa hè và dừng đỗ sai quy định.
Tất cả đều đảm bảo tuyệt đối an toàn cho hội nghị thượng đỉnh.
Cùng với công tác đảm bảo an ninh an toàn phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2 diễn ra tại Việt Nam.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn cho các nguyên thủ quốc gia cũng như các hoạt động của đoàn đại biểu cũng được lực lượng công an triển khai đồng bộ và quyết liệt.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khách sạn Metropole, nơi được dự kiến là một trong những địa điểm diễn ra cuộc gặp mặt giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được các lực lượng triển khai một cách đồng bộ và quyết liệt với nhiều phương án và kế hoạch được chuẩn bị một cách tối ưu.
An ninh được thắt chặt tại nhiều địa điểm chốt và có sự kiểm soát chặt chẽ khi ra vào các khu vực bảo vệ.
Công tác đảm bảo an ninh được thắt chặt trong thời gian chuẩn bị cho hội nghị.
Các khách sạn và các địa điểm diễn ra bên lề khuôn khổ hội nghị, các lực lượng cảnh sát, an ninh cơ động được bố trí 24 trên 24 giờ với nhiều điểm chốt.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Liên quan để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho các đối tượng cảnh vệ trong khu vực đơn vị được giao nhiệm vụ, đưa ra các tình huống về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội cũng như là khủng bố, biểu tình, gây rối, rồi cháy nổ để thực tập, tập luyện thuần thục, xử lý có hiệu quả tình huống khi xảy ra.
Cảnh giác, phát hiện và ngăn chặn từ xa, không để kẻ địch và các phần tử xấu phá hoại gây ảnh hưởng đến hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Trước đó vào sáng nay, Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Phủ Chủ tịch.
Ngay sau đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Văn phòng Chính phủ.
Công tác đảm bảo an ninh tại các địa điểm đã được lực lượng cảnh vệ triển khai một cách đồng bộ ngay từ sớm.
Kiểm soát an ninh được đặt ra mức yêu cầu cao nhất, các trang thiết bị hiện đại được đưa vào sử dụng.
Tại vòng trong, lực lượng an ninh, cảnh vệ Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng đặc vụ Mỹ, lực lượng cảnh vệ Triều Tiên xây dựng các kế hoạch bảo vệ các tình huống có thể phát sinh với yêu cầu cao nhất là đảm bảo an ninh hoạt động của các nguyên thủ quốc gia.
Còn đối với các cảnh vệ các nước như cảnh vệ Triều Tiên, đặc vụ Mỹ thì lực lượng cảnh vệ Việt Nam là luôn chú trọng đến công tác đối ngoại, phối hợp trong công tác bảo vệ các nguyên thủ, luôn trao đổi thường xuyên và phối hợp chặt chẽ, bảo vệ tuyệt đối cho nguyên.
Vào ngày mai, nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên sẽ tiếp tục có những cuộc gặp gỡ trong khuôn khổ diễn ra hội nghị thượng đỉnh.
Thưa quý vị, chưa khi nào địa danh Hà Nội và Việt Nam lại được nhắc tới với tần suất dày đặc trên truyền thông khắp thế giới như trong những ngày vừa qua.
Đó là bởi đây là nơi tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2, một sự kiện thu hút sự quan tâm lớn của cộng đồng và dư luận quốc tế.
Với kỳ vọng lớn về nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Vâng, việc Việt Nam được các bên lựa chọn là nước chủ nhà sự kiện này.
Một lần nữa khẳng định uy tín và những đóng góp tích cực, có trách nhiệm của Việt Nam và các công việc chung.
Nhất là nỗ lực kiến tạo thúc đẩy hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Với bề dày kinh nghiệm tổ chức tốt nhiều sự kiện đối ngoại.
Việc Việt Nam được chọn đăng cai tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Tiếp tục khẳng định vị thế ngày càng cao của đất nước.
Đồng thời, thể hiện vai trò và đóng góp tích cực có trách nhiệm của Việt Nam đối với các vấn đề quốc tế. Có thể nói Việt Nam có một cái môi trường an ninh rất thuận lợi, an toàn. Mà qua thực tế.
Những cái sự kiện quốc tế cấp cao đã được tổ chức ở Hà Nội cũng như là ở trên lãnh thổ Việt Nam thì đã khẳng định điều này. Đặc biệt là như chúng ta biết là đến năm một sự kiện rất nổi tiếng là năm 2017 thì chúng ta đã tổ chức rất thành công cái hội nghị thượng đỉnh cấp cao APEC.
Đảm bảo cho cái hội nghị tuần lễ APEC được diễn ra một cách rất an toàn, trọn vẹn.
Chính vì thế mà tôi nghĩ là đây là một trong những điều kiện quan trọng nhất.
Thì người ta quyết định là sẽ tổ chức cái hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần này, đặc biệt là tại giữa thủ đô Hà Nội.
Việt Nam là đối tác và là người bạn thân thiết của Mỹ.
Và chúng tôi cảm ơn chính phủ Việt Nam khi đăng cai cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai này.
Lịch sử hai nước chúng ta phản ánh các khả năng cho hòa bình và thịnh vượng.
Chúng tôi đã vượt qua xung đột và bất đồng để đi đến quan hệ phát triển mạnh như hiện nay.
Không ngẫu nhiên, Việt Nam được lựa chọn là nơi để gặp gỡ hòa giải.
Trong suốt chiều dài lịch sử, Việt Nam luôn cho thấy một dân tộc yêu chuộng hòa bình.
Từng gánh chịu nhiều cuộc chiến tranh khốc liệt.
Song luôn tận dụng mọi cơ hội giành lấy hòa bình.
Việt Nam giờ đây đang trở thành một biểu tượng của hòa bình và hợp tác.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại Hà Nội cũng đã thể hiện những nỗ lực của Việt Nam.
Đóng góp cho hòa bình khu vực và thế giới.
Việt Nam thì luôn ủng hộ các cái nỗ lực mang tính xây dựng.
Giải quyết mọi bất đồng thông qua đối thoại hòa bình.
Đóng góp tích cực vào hòa bình, an ninh, ổn định của bán đảo Triều Tiên nói riêng.
Cũng như trên toàn thế giới.
Trên tinh thần đó.
Việt Nam sẵn sàng đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy đối thoại.
Duy trì hòa bình, an ninh, ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Có thể nói, hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai được tổ chức tại Việt Nam.
Là sự kiện chính trị đối ngoại có ý nghĩa hàng đầu của Việt Nam trong năm 2019.
Việc Hà Nội được lựa chọn là nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần này.
Thêm một lần nữa khẳng định Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Là điểm đến an toàn.
Đối tác tin cậy đối với bạn bè quốc tế.
Vâng, thủ đô Hà Nội là thành phố duy nhất của cả châu Á Thái Bình Dương.
Được UNESCO trao danh hiệu Thành phố vì hòa bình.
Thật trùng hợp khi năm nay, năm 2019 là kỷ niệm 20 năm nhận danh hiệu này.
Thì Hà Nội lại được chọn để diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Hội nghị đàm phán về hòa bình.
Trải qua 2 thập kỷ, thành phố Hà Nội hiện nay không những phát huy được những giá trị văn hóa truyền thống.
Mà còn trở thành một trung tâm kết nối các giá trị toàn cầu.
Là nơi trao đổi các sáng kiến khu vực và quốc tế vì nền hòa bình, ổn định và phát triển.
Phố phường Hà Nội cũng trở nên nhộn nhịp hơn vào những ngày này.
Cờ hoa và các pano áp phích xuất hiện nhiều trên các tuyến phố trung tâm thủ đô.
Dù thời gian chuẩn bị ngắn khoảng 2 tuần, nhưng Hà Nội và các bộ ban ngành.
Đã gấp rút triển khai các hoạt động để hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra an toàn ở mức cao nhất.
Và đây có thể nói là một cái niềm rất vinh dự của Hà Nội chúng ta.
Và bây giờ chúng ta lại được các bạn lựa chọn là cái địa điểm để tổ chức.
Một cái sự kiện mang tính chất là hòa giải, hòa hợp và hòa bình thì nó càng có ý nghĩa.
Không chỉ chính quyền, người dân Hà Nội cũng đã tích cực cùng thành phố tham gia chuẩn bị.
Nỗ lực góp phần vào thành công của hội nghị.
Qua đó quảng bá hình ảnh về một thành phố có bề dày văn hóa.
Người dân thân thiện, mến khách.
Và yêu chuộng hòa bình.
Tôi mới đến Hà Nội nhưng thấy rất ấn tượng về thành phố này.
Mọi thứ rất là trật tự, đường phố gọn gàng.
Tất cả mọi người đều rất niềm nở và chào đón.
Tôi hy vọng hội nghị thượng đỉnh lần này.
Mỹ và Triều Tiên sẽ đạt được những bước tiến mới trong quan hệ.
Chúc mừng Việt Nam đã được chọn làm địa điểm tổ chức sự kiện này.
Tôi cảm nhận là hai nước đến với Việt Nam.
Chúng tôi là người dân rất là hồ hởi.
Và chúng tôi cũng.
Lên bờ hồ để đón hai người, các hai nguyên thủ.
Và chúng tôi thấy rằng người Việt Nam chúng tôi rất là mến khách.
Rất là yêu chuộng hòa bình.
Kể từ sau khi được UNESCO trao danh hiệu Thành phố vì hòa bình.
Hà Nội vẫn liên tục nỗ lực để xứng đáng với tên gọi này.
Giờ đây, thành phố lại trở thành tâm điểm của thế giới.
Nơi đối thoại và góp phần hòa giải.
Xung đột, kiến tạo hòa bình.
Hội nghị thượng đỉnh lần này mà sẽ mang một kết quả rất là tốt đẹp.
Mà không những cho thế giới mà cả cho Việt Nam chúng ta.
Và Việt Nam càng ngày càng uy tín trên quốc tế.
Tổng thống Mỹ Trump sang thăm Việt Nam.
Kết nối những cái tình hữu nghị.
Kết nối giải quyết những mâu thuẫn sự kiện của khu vực.
Đó là một trong những cái.
Người dân Việt Nam hay nói chung mà của người dân thủ đô nói riêng là rất quan tâm.
Sự kiện, nhất là Hà Nội là thành phố vì hòa bình.
Rất khó để nói trước về kết quả của hội nghị lần này.
Nhưng tôi cũng như tất cả mọi người đều mong muốn Mỹ và Triều Tiên sẽ có nhiều điểm chung.
Để có thể đạt được bước tiến mới, góp phần duy trì hòa bình và ổn định trên thế giới.
Hiện cả thế giới đang chờ vào kết quả tích cực từ bàn đàm phán tại Hà Nội trong 2 ngày.
Và 28 tháng 2.
Nhưng rõ ràng với sự chú đáo của nước chủ nhà, sự tin cậy của bạn bè quốc tế.
Chắc chắn sự kiện này sẽ đi vào lịch sử.
Và Hà Nội, thành phố vì hòa bình, sẽ là biểu tượng mới của sự kết nối, kiến tạo hòa bình, hữu nghị của thế giới. Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, nhận lời mời của Trung tướng Kyaw Swe, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar, trong các ngày từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 2 năm 2019, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính